Tại thành phố Cần Thơ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi làm việc của Tiểu ban Kinh tế Xã hội.
Với các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Đây là cuộc làm việc thứ tư của Tiểu ban Kinh tế Xã hội với các địa phương do Thủ tướng chủ trì.
Nhằm khảo sát thực tế tại các bộ ngành địa phương.
Phục vụ cho việc xây dựng văn kiện là chiến lược 10 năm và kế hoạch 5 năm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết Việt Nam đứng thứ 54 trên 162 quốc gia về chỉ số phát triển bền vững.
Đây là một chỉ số của Liên Hiệp Quốc đánh giá kết quả thực hiện 17 mục tiêu phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Như vậy, Việt Nam đã tăng 34 bậc về chỉ số phát triển bền vững so với năm 2016 và 3 bậc so với năm ngoái.
Thủ tướng nhấn mạnh sự tăng bậc này rất quan trọng.
Việt Nam đứng thứ hai trong ASEAN, chỉ sau Thái Lan và đứng trên Indonesia, Malaysia, Singapore và Philippines.
Chỉ số xếp hạng của Việt Nam cao là nhờ thành tích về xóa đói giảm nghèo đạt 95 điểm.
Giáo dục 91 điểm, tiếp cận năng lượng 82 điểm, mô hình tiêu dùng, sản xuất bền vững 87 điểm.
Ứng phó với biến đổi khí hậu 94 điểm.
Tuy nhiên, Việt Nam có điểm thấp ở lĩnh vực cơ sở hạ tầng 26 điểm, phát triển bền vững đại dương 45 điểm.
Quản lý hệ sinh thái tài nguyên rừng 48 điểm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, chỉ số phát triển bền vững đã cho thấy thành quả của Việt Nam.
Cũng như các tỉnh đồng bằng sông Kiểu Long thời gian qua được khẳng định.
Tuy nhiên, thách thức đối với vùng này vẫn còn rất lớn.
Đánh giá này nó cũng làm cơ sở niềm tin cho nhân dân, cho đường lối, cho chính sách của Đảng ta.
Trong 10 năm qua, nhất là trong 5 năm vừa qua.
Nhưng mà đồng bằng sông Cửu Long có nhiều thách thức rất lớn.
Mà chúng ta không chỉ đưa văn kiện mà trong chỉ đạo của chúng ta.
Đó là tác động hết sức lớn lao của biến đổi khí hậu.
Chính phủ đã tổ chức hai cái hội nghị quan trọng với nghị quyết 120.
Được các địa phương rất hưởng ứng vấn đề này.
Và cả nhận thức và hành động, chúng ta cũng đã có một cái nhận thức mới và tư duy mới.
Đối với việc phát triển trong biến đổi khí hậu ở đồng bằng sông Cửu Long.
Nên còn nhiều vấn đề đặt ra.
Với đặc điểm vùng sản xuất nông nghiệp là chính như vậy.
Cho nên tăng trưởng thấp hơn bình quân của cả nước.
Đặc biệt là phát triển hạ tầng còn rất nhiều khó khăn.
Tổng đầu tư chung với đồng bằng sông Cửu Long còn thấp 5 năm gần đây.
Có tiến bộ hơn nhưng mà thấp, cho nên nhiều vấn đề hạ tầng đồng bằng Cửu Long.
Cần phải được quan tâm.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng nhấn mạnh tới quan điểm phát triển đối với 13 tỉnh thành.
Trong vùng là không chỉ lo phát triển kinh tế mà còn phải phát triển xã hội.
Nhằm đưa vùng này ra khỏi vùng trũng về văn hóa, giáo dục và khoa học công nghệ.
Từ bài học kinh nghiệm qua phát triển các mô hình mới.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo các địa phương cần đề xuất những phương hướng mới.
Phát triển vùng này theo hướng liên kết và tương tác với thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như đề xuất một tầm nhìn mới về phát triển đồng bằng sông Kiểu Long tới năm hai nghìn ba